Mới đây, theo thông tin từ Công an tỉnh Cao Bằng cho biết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phối hợp với Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ giải cứu thành công hai thiếu nữ 15 tuổi và 17 tuổi ra khỏi quán karaoke tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó trong hai ngày 17 và 18 tháng 3, gia đình ba cháu NNT sinh năm 2007, trú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, HHT sinh năm 2009 và NHL sinh năm 2010 cùng trú tại huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng, có nhận được thông tin cầu cứu về việc đang bị giữ tại quán karaoke Phú Tỉnh, xã Tiên Phú, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Các cháu cho biết đã bị thu giữ hết điện thoại, đang bị canh chừng và nói gia đình phải mang tiền đến chuộc mới được cho về.
Sau khi nhận được tin báo, anh NVD sinh năm 1980 đã đến trình báo tại công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ và đã giải cứu được con gái là cháu NHL.
Tuy nhiên đến khoảng 1 giờ ngày 20 tháng 3, hai nạn nhân còn lại được chuyển xuống thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Trong lúc sơ hở, các nạn nhân đã mượn điện thoại để liên lạc với người thân, gia đình.
Thượng tá Ma Vĩnh Long, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng cho biết, sau khi tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát hình sự đã báo cáo giám đốc công an tỉnh Cao Bằng.
Và tiến hành xác minh thu thập thông tin từ gia đình các nạn nhân.
Vụ việc được giám đốc công an tỉnh chỉ đạo và theo dõi sát sao.
Do không liên lạc được với các nạn nhân nên việc truy tìm tung tích của các nạn nhân rất khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ vài giờ sau, lực lượng công an tỉnh Cao Bằng đã nhanh chóng xác định được vị trí các cháu đang ở là tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Ngay sau đó, các nạn nhân đã được giải cứu an toàn.
Sau khi được trao trả con gái, chị BTT, mẹ cháu NTT bày tỏ.
Gia đình chúng tôi vô cùng cảm kích, khâm phục tinh thần, trách nhiệm, sự mưu trí dũng cảm của lực lượng công an tỉnh Cao Bằng.
Và Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng vào cuộc kịp thời giải cứu được các con.
Qua vụ việc này, cơ quan chức năng khuyến cáo các cô gái trẻ không nên tự ý đi tìm việc làm.
Hoặc tin tưởng những lời rụ rỗ trên mạng xã hội, vì các đối tượng thường lợi dụng lòng tin của nạn nhân.
Lôi kéo, hứa hẹn giúp họ tìm việc làm nhàn hạ, lương cao, rồi lừa bán vào các quán karaoke, spa, cắt tóc, massage trá hình.
Các đối tượng thường nhắm đến những em gái ở tuổi mới lớn, chưa có nhiều kinh nghiệm sống.
Thiếu sự quan tâm, quản lý của gia đình và nhà trường, giả vờ tiếp cận, làm quen, tán tỉnh rồi dùng nhiều thủ đoạn để lừa.
Ngày 22 tháng 3, đại diện Công an tỉnh Lai Châu cho biết Công an huyện Tân Uyên vừa ngăn chặn vụ ba nữ sinh bị lôi kéo bỏ nhà đi lao động trái phép.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, Công an huyện Tân Uyên tiếp nhận thông tin từ gia đình ba học sinh là VTL, TTPN, VTH cùng 14 tuổi.
Học sinh trường trung học cơ sở xã Hố Mít, về việc các cháu nói với gia đình là đi tắm nhưng không về nhà.
Qua xác minh, công an huyện Tân Uyên xác định ba nữ sinh đã lên xe khách từ bản Bó Lun, xã Bắc Ta đi Bắc Ninh.
Đến khoảng 21 h 30 cùng ngày, công an huyện Tân Uyên đã tìm được ba nữ sinh tại một điểm bán vé xe khách ở thị trấn Tân Uyên.
Các nữ sinh cho biết có quen một người lạ trên Facebook và người này rủ xuống Bắc Ninh làm thuê.
Công an huyện Tân Uyên sau đó đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức buổi tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật tại trường trung học cơ sở Hố Mít.
Trong đó xoay quanh các nội dung như bạo lực học đường, phòng chống mua bán người, mua bán phụ nữ trẻ em, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, tảo hôn.
các nữ sinh cho biết có quen một người lạ trên facebook và người này rủ xuống bắc ninh làm thuê
các nữ sinh cho biết có quen một người lạ trên facebook và người này rủ xuống bắc ninh làm thuê
Cơ quan chức năng đã đến hiện trường tiến hành lập biên bản vụ việc và ra thông báo tìm người thân của cháu bé.
Trong thời gian chờ đợi, cháu bé được giao cho người phát hiện nuôi giữ.
Hoàng Thị Vi, 17 tuổi, quê tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cuối tháng 2 năm 2023, thông qua mạng xã hội Facebook, Vi thấy bài đăng tuyển nhân viên của một thanh niên tên Hoàng Văn Sơn, cùng trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, là bạn học trung học cơ sở với Vi.
Sau khi trao đổi, Vi đồng ý đi tỉnh Bắc Giang, nơi Hoàng Văn Sơn giới thiệu để làm phục vụ quán karaoke.
Khi xuống đến nơi, Vi và hai cô gái khác được chủ quán là Nguyễn Thị Nguyệt Hòa, 26 tuổi, trú huyện Lạng Giang, dụ dỗ sang Myanmar làm việc với mức lương vài chục triệu đồng.
Hòa còn cam kết công việc bên Myanmar nhàn hạ, nếu làm được việc thì Tết sẽ được về.
Tin vào những lời dụ dỗ của Hòa, Vi cùng hai cô gái trẻ làm cùng đã gật đầu đồng ý.
Sau một tuần di chuyển vất vả bằng nhiều phương tiện khác.
Nhau, ngày 11 tháng 3 năm 2023, cả ba người đã chót lọt nhập cảnh sang Myanmar.
Từ đây, chuỗi ngày sống vô cùng tủi nhục của ba cô gái trẻ bắt đầu.
Vi kể lại, việc nhẹ lương cao đâu chưa thấy.
Vừa sang đến nơi, chúng tôi bị các đối tượng ép buộc phải hành nghề mại dâm.
Mỗi ngày phải tiếp hàng chục lượt khách, nếu không sẽ bị đánh đập, dọa nạt, bỏ đói.
Quá sợ hãi, các thiếu nữ bị xâm hại mỗi ngày nhưng vẫn cắn răng chịu đựng.
Bị ép làm gái mại dâm suốt một tháng, Phi được chuyển sang địa điểm khác để bán dâm.
Hai cô gái đi cùng từ Việt Nam sang bị chuyển đi đâu thì Vi không hay biết.
Một thời gian sau, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, phòng PC02 Công an tỉnh Cao Bằng.
Và các tổ chức phi chính phủ đã giải cứu thành công Vi.
Và đưa thiếu nữ này về nước qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Tháng 6 năm 2023, Vi đã tố cáo những kẻ bán mình sang Myanmar đến công an tỉnh Cao Bằng.
Sau khi nhận được đơn tố giác của Vi, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã tham mưu xác lập chuyên án mang bí số 6.
23M để đấu tranh làm rõ hành vi buôn người của các đối tượng.
Căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Ngày 14 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng.
Đã khởi tố bị can, tạm giữ hình sự, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can.
Trong số 4 bị can bị khởi tố, có bà chủ quán karaoke Nguyễn Thị Nguyệt Hòa.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn khởi tố Đồng Văn Mạnh, 28 tuổi, chú Bắc Giang.
Hoàng Văn Sơn, 18 tuổi và Nhàn Văn Dũng, cùng chú tỉnh Cao Bằng.
Quá trình đấu tranh với các đối tượng, chi tiết của vụ án mới dần được hé lộ.
Tháng 8 2022, vợ chồng Hòa Mạnh thuê lại quán karaoke tại xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang để kinh doanh.
Sau khi hoạt động khoảng một tháng thì bị dừng hoạt động.
Dù đóng quán karaoke nhưng Hòa vẫn tuyển nhân viên nữ để đi phục vụ các quán karaoke trong huyện.
Sơn và Dũng lúc này làm thuê cho Hòa, hàng ngày đưa đón nhân viên nữ đến phục vụ các quán hát.
Tháng 2 năm 2023, Hòa quen biết một người phụ nữ có tên tài khoản Facebook là Mel, không rõ địa chỉ lai lịch.
Quá trình nói chuyện, Mel nói với Hòa là tìm phụ nữ trẻ tuổi đưa sang Myanmar cho Mel để làm nhân viên phục vụ quán hát.
Lương tháng 30 đến 40 triệu đồng một người một tháng.
Mel nhấn mạnh thêm, nếu Hòa tìm được đưa sang Myanmar thì sẽ nhận được mỗi người 5% tiền thu nhập của người phụ nữ được đưa sang.
Sau đó, Hòa chỉ đạo Sơn Dũng đăng bài tuyển nhân viên nữ về cho Hòa để đưa ra nước ngoài làm.
Hoa thỏa thuận trả tiền công tuyển mộ và đưa ra nước ngoài thành công sẽ được Hòa trả công với số tiền là 15 triệu đồng một phụ nữ.
Sau khi tuyển được người, Hoa chỉ đạo Dũng, Sơn đưa ra Nghệ An và Quảng Trị, rồi chuyển giao cho người khác để đưa sang Myanmar.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã đưa chót lọt 4 người sang Myanmar.
Sau khi đưa được người thứ tư sang Myanmar, Hòa khai đã gọi điện thoại đòi tiền Meo nhưng không được.
Mặc dù bị can Hòa thường xuyên khai báo quanh co, chối tội, thay đổi lời khai.
Phủ nhận việc bàn bạc thỏa thuận đưa các phụ nữ Việt Nam sang Myanmar cho người tên Mel để hưởng lợi tiền.
Mà chỉ nhận giới thiệu cho các bị hại đi làm để kiếm tiền trả nợ cho Hòa.
Tuy nhiên, bằng các tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan điều tra nhận định việc thay đổi lời khai của Hòa là không có căn cứ.
Cơ quan chức năng xác định Nguyễn Thị Nguyệt Hòa là chủ mưu cầm đầu có nhiệm vụ móc nối để định giá việc được trả bao nhiêu tiền.
Sau đó móc nối với các đối tượng đưa các bị hại sang Myanmar để bán.
Hiện nay, vụ án đã hoàn tất điều tra, chuyển Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố các đối tượng về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Riêng đối tượng Meo do không có thông tin cụ thể về nhân thân nên cơ quan điều tra không đủ căn cứ để xử lý trong vụ án này.